Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online chiều ngày 6 tháng 1 với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Gần 100 kg ma túy được cất giấu tinh vi trong các kiện hàng gửi từ Cộng hòa Liên bang Đức về Việt Nam.
Vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Nội phát hiện triệt phá.
Thông tin vừa được phóng viên ANTV chuyển về cách đây ít phút.
Qua công tác phối hợp nắm tình hình tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Cục Hải quan thành phố Hà Nội.
Tổ chức kiểm tra phát hiện các kiện hàng nghi vấn chứa ma túy thông qua kiểm soát tại cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài.
Cụ thể, một vận đơn gồm 3 kiện thùng các tông có trọng lượng khoảng 25 kg gửi từ Cộng hòa Liên bang Đức.
Vận đơn gồm 5 kiện thùng các tông có trọng lượng khoảng 26 kg gửi từ Cộng hòa Liên bang Đức.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ vật chứng trong các vận đơn trên gồm 98 kg ma túy tổng hợp.
Cụ thể là gồm 45 kg thuốc lắc MDMA, 53 kg ketamin, 2.000 gói nước vui, bắt giữ ba đối tượng liên quan.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng hình thức chuyển phát quốc tế.
Cất giấu ma túy trong các hàng hóa như máy cà phê, máy hút bụi, máy lọc không khí, hộp thực phẩm chức năng hay bánh kẹo.
Cũng liên quan đến ma túy tại tỉnh Điện Biên.
Hai đối tượng nam giới vừa bị bắt quả tang khi đang vận chuyển trái phép 60.000 viên ma túy tổng hợp vào đêm qua.
Hai đối tượng được xác định là Thảo A Chống và Vàng A Cử, cùng chú tại tỉnh Điện Biên.
Khám xét tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 60.000 viên ma túy tổng hợp, hai xe máy và hai điện thoại di động.
Đấu tranh khai thác, hai đối tượng đồng thời khai nhận được một người đàn ông ở tỉnh Điện Biên.
Thuê vận chuyển ma túy đến chợ trung tâm thành phố Điện Biên Phủ để giao hàng, được trả tiền công là 10 triệu đồng.
Công tác đấu tranh triệt xóa các điểm tụ điểm phức tạp về ma túy là một nhiệm vụ vô cùng khó khăn.
Đòi hỏi phải tốn rất nhiều thời gian và công sức.
Trong năm qua, bằng sự kiên trì, nỗ lực và vận dụng linh hoạt đồng bộ nhiều biện pháp.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Giang đã bóc gỡ, vô hiệu hóa.
Và triệt xóa 100% các điểm tụ điểm ma túy phức tạp trên địa bàn.
Góp phần bảo đảm tình hình an ninh trật tự và sự bình yên cho người dân.
Ngôi nhà nằm trong khu vực đường tàu thuộc địa bàn tổ dân phố Phúc Lâm, thị trấn Nánh, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Đây vốn là một tụ điểm ma túy phức tạp vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh triệt xóa thành công.
Vào những ngày đầu tháng 12 vừa qua.
Đối tượng cầm đầu và chỉ đạo hoạt động mua bán ma túy tại đây được xác định là Bùi Thị Thủy.
Với phương thức hoạt động vô cùng tinh vi, bà trùm này không trực tiếp ra mặt mà thuê đàn em thay phiên nhau bán ma túy.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng, đối tượng gia cố ngôi nhà thành dạng chuồng cọp với các hàng rào sắt quây quanh nhà.
Có tầng hầm thông ra phía sau và hệ thống camera giám sát xung quanh để cảnh giới.
Ngoài ra, để tiện đường cho các đàn em giao dịch mua bán ma túy, đối tượng còn thiết kế một buồng ngủ tách biệt khỏi ngôi nhà như thế này.
Chỉ trừ lại một ô nhỏ bằng bàn tay để đưa ma túy ra bên ngoài mà không bị phát hiện.
Hai vợ chồng em thì hai vợ chồng em trước đây thì em cũng mới đầu thì em cũng bảo tự bán.
Nhưng mà sau em không thức được 24 trên 24 ấy, thì em mới thuê thêm ba thằng đấy.
Để xây thêm ở bên đấy để cho ba thằng nó sang bên đấy bán cho yên tĩnh.
Còn đây cũng là một trong hai điểm.
Nóng ma túy phức tạp vừa được công an huyện Tân Yên triệt phá thành công.
Theo đó, lợi dụng danh nghĩa kinh doanh nhà nghỉ, đối tượng Dương Văn Úy.
Trú tại thôn Đông Lai, xã Song Vân, đã móc nối với các đối tượng khác ngoài địa bàn để mua bán trái phép chất ma túy.
Vốn là đối tượng có nhiều tiền án, Úy không chỉ gian manh mà còn có nhiều thủ đoạn tinh vi đối phó với lực lượng chức năng.
Nhiều hoạt động khép kín, núp bóng dưới hình thức cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Tuy nhiên, ngày 13 tháng 12 vừa qua, Dương Văn Úy đã bị lực lượng chức năng bắt giữ cùng tang vật là số lượng lớn ma túy đá và ma túy hồng phiến.
Từ thực tế các vụ án và công tác đấu tranh với loại tội phạm này có thể thấy.
Hầu hết những đối tượng mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy đều là con nghiện.
Nên chúng rất manh động, liều lĩnh và hoạt động vô cùng tinh vi.
Đặc biệt, đối tượng ma túy thường chọn các cơ sở karaoke, nhà trọ, nhà nghỉ, khách sạn để ẩn núp và thực hiện hành vi phạm tội. Để triệt xóa được.
Toàn bộ các điểm và tụ điểm phức tạp trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Thì điều đầu tiên có phải có sự chỉ đạo sâu sát, quyết liệt của đồng chí giám đốc công an tỉnh.
Cũng như ban giám đốc và sự quyết tâm vào cuộc của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy nói riêng và công an toàn tỉnh nói chung.
Và cái thứ ba đó là sự ủng hộ của quần chúng nhân dân trong quá trình chúng tôi tiến hành thu thập thông tin.
Tiến hành các biện pháp để đấu tranh triệt xóa các điểm này.
Công tác đấu tranh xóa bỏ các ổ nhóm, điểm tụ điểm ma túy chưa bao giờ là việc dễ dàng.
Chính vì vậy, bên cạnh nỗ lực của lực lượng công an thì quan trọng hơn cả là sự vào cuộc của các cấp ủy chính quyền.
Ban ngành đoàn thể và quần chúng nhân dân, qua đó nâng cao tinh thần trách nhiệm, phát huy vai trò toàn dân tham gia bảo đảm an ninh trật tự.
Mỗi người dân thực sự trở thành tai mắt cùng lực lượng công an đấu tranh ngăn chặn sự xâm nhập của tệ nạn ma túy.
Trả lại sự trong sạch và bình yên cho mọi nhà.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa tuyên án đối với 13 bị cáo là cựu lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Lãnh đạo một số sở ngành trực thuộc liên quan đến vụ án vi phạm các quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại khu đất số 1 Trần Hưng Đạo, thành phố Nha Trang, trụ sở trường chính trị tỉnh Khánh Hòa cũ.
Phiên tòa bắt đầu xét xử từ ngày 23 tháng 12 và kết thúc vào sáng nay. Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Chiến Thắng.
Cựu Chủ tịch UBND tỉnh Khánh Hòa 6 năm 6 tháng tù, Lê Đức Vinh, cựu chủ tịch và Đào Công Thiên, cựu Phó Chủ tịch UBND tỉnh cùng mức án 5 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Võ Tấn Thái, cựu giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, Vũ Xuân Thiềng, cựu phó giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Cùng bị tuyên án 3 năm tù. Bị cáo Lê Văn Rẽ, cựu giám đốc Sở Xây dựng 3 năm 6 tháng tù, Nguyễn Ngọc Tâm.
Cựu Phó Giám đốc Sở Tài chính 4 năm 6 tháng tù và Trần Quang Bửu, cựu Phó Giám đốc Sở Xây dựng 2 năm 6 tháng tù.
Riêng các bị cáo Trần Sĩ Quân, cựu Phó Cục trưởng Cục Thuế, Nguyễn Văn Nhật, cựu Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Trần Văn Thọ, cựu Phó Giám đốc Sở Xây dựng, Lê Huy Toàn, cựu Phó Chủ tịch UBND thành phố Nha Trang.
Và Nguyễn Ngọc Tuấn, cựu Phó trưởng phòng phụ trách phòng vật giá công sản, Sở Tài chính cùng bị tuyên phạt 2 năm tù.
Cho vay tiền theo hình thức tín dụng đen với lãi suất cắt cổ, hai đối tượng là Lý Đức Lâm trú tại thành phố Hà Nội.
Và Lê Tuấn Anh chú tại tỉnh Thừa Thiên Huế đã bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện bắt giữ.
Từ tháng 6 năm 2021 đến nay, hai đối tượng đã cho người dân trên địa bàn thành phố Huế, thị xã Hương Thủy và Hương Trà.
Vay với hơn 1.192 lượt vay.
Lãi suất cho vay giao động từ 150 đến 421% một năm.
Tổng số tiền cho vay là hơn 15 tỷ 600 triệu đồng, thu lợi bất chính số tiền 2 tỷ 900 nghìn đồng.
Khám xét tại nơi tạm trú, lực lượng công an thu giữ toàn bộ sổ sách ghi chép liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Lý Đức Lâm là đối tượng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, hai tiền án về tội mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Còn Lê Tuấn Anh đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản và hai tiền án về tội mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Đến Ủy ban nhân dân xã làm giấy tờ nhưng sau đó lại lấy trộm xe trong sân ủy ban.
Phan Tòng Nhiệm, trú tại thành phố Bạc Liêu vừa bị công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu mời làm việc để điều tra xử lý về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào khoảng 1 giờ chiều ngày 21 tháng 12, Phan Tổng Nhiệm điều khiển xe chở một người bạn đến Ủy ban Nhân dân xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi để làm giấy tờ hành chính.
Trong lúc đứng đợi tại khu vực nhà xe của Ủy ban nhân dân xã Long Thạnh, quan sát xung quanh có nhiều xe máy đỗ nhưng không có người trông coi.
Nhiệm phát hiện một xe máy đã cũ, ổ khóa dễ mở nên đã bẻ khóa lấy trộm xe rồi nhanh chóng đem đến bến xe Bạc Liêu gửi xe cất giấu, sau đó bỏ trốn về Cà Mau.
Ngày hôm sau, đối tượng ra đầu thú và giao nộp xe đã lấy cắp, đồng thời khai nhận toàn bộ hành vi trộm cắp tài sản.
Là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Lộc, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại số 486 trên 20A Nguyễn Huệ, khóm 4 phường 9 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m55 và có sẹo tròn 0,3 cm, cách 2,5 cm dưới sau cánh mũi trái.
Còn về tội chứa mại dâm, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Kiều Lang.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại ấp Ninh Thới, xã Thới An Hội, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m45 và có sẹo chấm cách 2 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Thạch Thị Hồng Hoa, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại ấp Ngọn, xã Thạnh Quới, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng về tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên sau mép trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.